Điểm sàn năm nay cũng thể hiện sự phân tầng chất lượng cho cả hệ thống.
Có những trường lấy từ 13, 14 điểm, nhưng cũng có những trường lấy 23, 24 điểm trở lên.
Độ chênh về điểm chuẩn giữa các nhóm trường thể hiện chính sách chất lượng và uy tín của từng trường.
Từ năm 2018, Bộ Giáo dục và Đào tạo không còn đưa ra quy định chung về điểm sàn xét tuyển cho các trường.
Trừ khối ngành đặc thù là sư phạm và sức khỏe.
Trên cơ sở đó, 2 năm nay, các trường đại học được tự chủ trong xác định mức điểm tối thiểu để nhận hồ sơ xét tuyển.
Vào các ngành không đặc thù.
Ở năm 2018, ngay khi không còn quy định sàn tối thiểu, nhiều trường đã hạ sàn ở mức rất thấp.
Năm nay, dù phổ điểm tăng nhưng vẫn có hàng loạt trường thông báo điểm sàn ở mức 12, 13 điểm.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 8, các thí sinh trúng tuyển tại các trường sẽ phải đến làm thủ tục nhập học.
Đối với các trường không tuyển đủ thí sinh trong đợt 1, có thể tiếp tục tuyển sinh nguyện vọng 2 từ.
Ngày 28 tháng.
Giấc mơ đại học vẫn luôn là giấc mơ của không chỉ các sĩ tử mà còn của đa số các bậc phụ huynh.
Có cung thì ắt có cầu, để thu hút thí sinh và tuyển đủ chỉ tiêu, nhiều trường đại học có mức điểm sàn xét tuyển rất thấp.
Cũng cần phải nói lại rằng không phải tất cả những trường lấy điểm sàn thấp đều là những trường kém chất lượng.
Nhưng mặt khác chúng ta cũng phải xác định giáo dục đại học là giáo dục bậc cao.
Dù trong hoàn cảnh nào thì các trường cũng không nên đánh đổi chất lượng để lấy số lượng nguồn tuyển.
Điểm từng môn thi năm 2019 tăng, điểm trung bình các tổ hợp ba môn xét tuyển truyền thống cũng tăng so với năm hai nghìn mười tám.
Ngoại trừ khối C và D tăng ít, các khối xét tuyển khác tăng từ 1,5 đến 2,1 điểm.
Trên thực tế đó, nhiều trường đại học đã công bố mức điểm sàn tăng cao hơn năm 2018 với phần lớn ở mức từ 15 đến 19 điểm.
Cá biệt có một số ngành lên đến 21 điểm. Tuy nhiên, vẫn có một số trường không chỉ là các trường đại học tư thục.
Mà ngay cả một số trường đại học công lập công bố mức điểm sàn xét tuyển chỉ ở mức 12, 13 điểm.
Mức này thậm chí còn thấp hơn điểm sàn của chính trường đó ở năm 2018, trong khi điểm thi năm 2019 tăng cao hơn. Đa phần các em đều lựa chọn theo những cái xu hướng chung. Ví dụ như là bây giờ khi nói đến công nghệ thông tin, khi nói đến tự động hóa, khi nói đến 4.0 thì bao giờ các em cũng đổ dồn vào đó. Do vậy những cái ngành kỹ
Trong kỳ tuyển sinh 2019, các trường đại học áp dụng nhiều phương thức xét tuyển.
Đối tượng của phương thức tuyển thẳng được quy định rất rõ trong quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thực tế trong quá trình thực hiện quyền tự chủ, một số ít trường có thể xác định điểm sàn thấp để tuyển đủ chỉ tiêu.
Đối với những trường hợp này, Bộ Giáo dục đã có trao đổi với lãnh đạo.
Nhà trường những thông tin chung về nguồn tuyển, phổ điểm, đánh giá chất lượng của từng ngưỡng xét tuyển.
Để khuyến cáo các trường cân nhắc trong việc quyết định chính sách chất lượng của trường mình.
Đa số những trường mà lấy điểm trúng tuyển thấp là những trường ở cái phân khúc chất lượng thấp.
Và đối với những cái trường này thì Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ phải có cái chính sách.
Thứ nhất là phải công khai cái điểm sàn và cái chính sách chất lượng của trường để cho xã hội biết.
Là có hay là không nên lựa chọn những cái trường mà chất lượng quá thấp.
Cái thứ hai là phải tăng cường cái sự thanh tra kiểm tra các điều kiện đảm bảo chất lượng đối với các trường này.
Và chúng tôi cũng sẽ phải giám sát trong suốt cái quá trình đào tạo cũng như là khi tốt nghiệp.
Để các trường làm sao đã lấy cái điểm trúng tuyển không cao thì phải thực sự nỗ lực để giúp học sinh.
Để làm sao đạt được cái chuẩn đầu ra để đảm bảo cái yêu cầu về mặt chất lượng theo khung trình độ quốc gia.
Và đáp ứng được cái yêu cầu sử dụng của xã hội.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm học 2018-2019, triển khai nhiệm vụ năm học 2019.
Vừa diễn ra trong tuần qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nêu thực trạng.
Nhiều trường hiện nay không bảo đảm điều kiện chất lượng nên có việc hạ điểm chuẩn, vơ vét học sinh đầu vào với điểm rất thấp.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo phải tiến hành thanh tra, kiểm tra để xử lý nghiêm.
Các trường đại học hữu danh vô thực, thậm chí là đóng cửa các cơ sở đào tạo kém chất lượng này.
Nhiều trường hiện nay không đảm bảo điều kiện chất lượng. Có tình trạng đó không? Là có.
Cho nên là cái việc hạ điểm chuẩn, ví dụ như là vơ vét học sinh đầu vào với điểm rất thấp.
Mượn giáo viên cơ hữu có, rồi điều kiện không đủ.
cho nên là cái việc hạ điểm chuẩn ví dụ như là vơ vét học sinh đầu vào với điểm rất thấp mượn giáo viên cơ hữu có rồi điều kiện không đủ

Một thực tế lớn hơn là khi các trường đưa ra mức điểm sàn xét tuyển thấp.
Và dẫn đến điểm chuẩn trúng tuyển thấp là gây khó khăn cho chủ trương phân luồng sau trung học phổ thông.
Theo quyết định 522 của Thủ tướng Chính phủ, đến năm 2020 phải có ít nhất 40% học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tiếp tục học tập ở các cơ sở giáo dục nghề nghiệp trình độ cao đẳng và đến năm 2025, tỷ lệ này phải lên đến 45%.
Như vậy, chính các trường cao đẳng thuộc hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Và tiếp đó là các trường trung cấp sẽ là nạn nhân trực tiếp của việc xét trúng tuyển.
Ở mức điểm quá thấp ở một số trường đại học.
Đầu vào không quyết định tất cả nhưng là khâu rất quan trọng để bảo đảm đầu ra.
Trong thực tế, đào tạo giữa các ngành có chênh lệch điểm đầu vào thì năng lực của các sinh viên cũng rất chênh lệch nhau.
Cùng một ngành đào tạo nhưng điểm chuẩn đầu vào giữa các trường chênh lệch nhau tới gần 10 điểm thì cũng là một vấn đề đáng phải suy nghĩ.
Chính vì vậy chúng ta cần tôn trọng năng lực đầu vào.
Bởi nếu chỉ chú trọng đầu vào mà bỏ quên đầu tư các điều kiện để.
Chất lượng của quá trình đào tạo thì đầu ra cũng có thể chưa tốt.
Việc đánh giá năng lực đầu ra nếu không làm tốt thì sinh viên cũng không có đủ năng lực để tốt nghiệp.